Thưa quý vị, tình hình cháy nổ vẫn diễn biến phức tạp.
Vào rạng sáng ngày hôm nay, một vụ cháy nhà dân tại Bắc Giang đã xảy ra khiến hai người tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 5 giờ sáng ngày hôm nay.
Người dân phát hiện cháy tại ngôi nhà ở thôn Yên Vinh, xã Yên Mỹ, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Nên đã hô hoán dập lửa và báo cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Lạng Giang.
Đã nhanh chóng đến ngay hiện trường tiến hành chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Khoảng 10 phút sau, đám cháy đã được dập tắt.
Tuy nhiên, hai người được phát hiện tử vong trong nhà, nạn nhân được xác định là hai vợ chồng.
Đang quét rác, thấy nhóm thanh niên chạy xe máy tới quá gần nên hai công nhân nhắc nhở đừng đi gần xe rác.
Thì bị nhóm thanh niên này quay lại gây sự, dùng súng bắn vào chân.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 1 giờ sáng ngày hôm nay tại khu vực cuối đường Phạm Văn Đồng.
Phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Hiện lực lượng chức năng đang làm rõ nhóm đối tượng dùng súng bắn.
Khiến cho hai công nhân quét rác bị thương ở chân vào lúc rạng sáng.
Trước đó vào lúc 1 giờ cùng ngày, chị Lê Thị Minh Khải và Võ Thị Lưu.
Đều là công nhân viên của công ty cổ phần môi trường đô thị Quảng Ngãi.
Đang làm việc trên đường Phạm Văn Đồng, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Thì bị nhóm thanh niên lao vào đánh.
Theo tường trình của hai công nhân khi đang quét rác, thấy nhóm thanh niên chạy tới.
Suýt tông vào xe rác nên chị Khải đã nhắc nhóm này đi ra xa.
Sau đó nhóm thanh niên đã quay lại gây gổ đánh chị Khải.
Thấy chị Khải bị đánh, chị Lưu chạy đến can ngăn cũng bị đánh.
Ngay sau đó, một người đeo kính cận rút súng bắn hai chị nhiều phát.
Khi một số người dân sống gần khu vực này nghe thấy tiếng nổ đã đến hiện trường.
Thì nhóm gây án bỏ đi.
Hai nạn nhân đã được đưa vào bệnh viện Đa khoa Phúc Hưng để cấp cứu.
Và kết quả chụp phim cho thấy chị Khải bị ba vết đạn vào người.
Và chị Lưu bị một viên.
Ngoài ra thì công an cũng đã tìm thấy hai viên đạn ở hiện trường.
Một thông tin đáng chú ý khác, Công an huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Vừa triệt phá thành công liên tiếp hai chuyên án bắt giữ 5 đối tượng ngoại tỉnh.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Bước đầu xác định với thủ đoạn chính là giao bán xe máy đắt tiền với giá rẻ.
Các đối tượng đã chiếm đoạt của hàng trăm bị hại trên cả nước.
Với tổng số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng đã khai nhận từ giữa năm 2000.
Cho đến khi bị bắt, các đối tượng đã lập ra các trang fanpage Facebook.
Với tài khoản Zalo là Võ Quỳnh Vân, shop xe Huế hay là Salon Huế.
Rồi đăng tải chạy quảng cáo các bài viết với nội dung giao bán xe máy đắt tiền.
Với giá rẻ, giao hàng tận nơi nhằm thu hút những người dùng mạng xã hội.
Có nhu cầu liên hệ mua xe.
Tiếp đó thì các đối tượng yêu cầu người mua sẽ phải chuyển tiền.
Với phí làm hồ sơ, biển số, phí vận chuyển để chiếm đoạt.
Đáng chú ý, cơ quan công an còn phát hiện thêm hình thức lừa đảo mới.
Là các đối tượng tạo ra nhiều tài khoản Facebook, Zalo đăng tuyển phi công.
Phục vụ các quý bà, chiếm đoạt tiền đặt cọc của bị hại.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Duy Xuyên đã khởi tố hai vụ án.
Khởi tố và ra lệnh tạm giam 5 bị can là Trần Văn Tuấn, Trần Quang Trường.
Hồ Văn Tự, Trần Phúc Quốc và Lê Văn Nghĩa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời thu giữ nhiều máy tính điện thoại, tài khoản ngân hàng.
Và các đồ vật, phương tiện có liên quan tới hoạt động phạm tội.
Công an huyện Duy Xuyên thông báo ai là nạn nhân bị lừa đảo.
Và đã chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng AB Bank có tên là Võ Quỳnh Vân.
với số tài khoản là hai mươi chín một nghìn mười chín sáu trăm năm mươi bốn mươi hai
Thì liên hệ ngay với điều tra viên là Trương Minh Vĩ.
theo số điện thoại chín trăm tám mươi năm bảy trăm bảy mươi ba
Hoặc là số điện thoại trực ban của công an huyện Duy Xuyên.
Theo số 02353877611 để được hướng dẫn giải quyết.
Một thông tin đáng chú ý khác, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt khẩn cấp 4 thanh thiếu niên là Nguyễn Hoàng Long.
Ngô Văn Hoàng Vĩnh, Trần Văn Huy và Nguyễn Văn Sĩ.
Tuổi đời còn rất trẻ, từ 14 đến 16 tuổi.
Cùng chú tại Đà Nẵng để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Rạng sáng ngày 3 tháng 10, một người dân 45 tuổi trú tại quận Liên Chiểu.
Đang nằm ngủ tại quán nước giải khát của mình ở vỉa hè đường Nguyễn Tất Thành.
Thuộc phường Hòa Hiệp Nam thì có bốn nam thanh niên đi vào quán hỏi mua nước.
Nhưng không trả tiền rồi bỏ đi.
Ít phút sau đó các đối tượng này quay lại quán hỏi mua thuốc lá.
Nhưng chủ quán bảo đã hết.
Nghe vậy nhóm này dùng vỏ chai thủy tinh ném vào trong quán.
Lấy dao đe dọa chủ quán buộc đưa tài sản.
Vì đêm tối, khu vực quán nước vắng vẻ.
Không có người qua lại.
Hơn nữa thấy nhóm đối tượng đông lại cầm hung khí đe dọa.
Nên nạn nhân đã bỏ chạy.
Khi nạn nhân về lại quán thì phát hiện mất một điện thoại di động.
Chỉ sau ít giờ vào cuộc, công an quận Liên Chiểu đã triệu tập.
Được bốn đối tượng về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này khai nhận.
Đã thực hiện vụ cướp tài sản nêu trên.
Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ điều tra.
Vâng, thưa quý vị, cũng tương tự như vậy, với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya, đường vắng vẻ.
Các đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tài sản của người đi đường một cách liều lĩnh.
Cụ thể là trong tháng 9 năm 2023, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Đã điều tra khám phá nhanh hai vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn.
Thu hồi tài sản để trao trả lại cho người dân.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 10 tháng 9 tại cầu Sa Đéc 2.
Thuộc ấp Tân Thành, xã Tân Quý Tây, thành phố Sa Đéc xảy ra vụ cướp xe máy.
Nạn nhân là Nguyễn Hồng Thái, sinh năm 2007, trú tại địa phương. Chạy về hướng cầu Xét 2 gặp bốn đối tượng chạy đằng sau em và.
Chạy ngang em, nó kêu em tấp xe vô lề. Và em chạy được một khúc nó chặn.
Sau hơn 2 giờ tích cực truy tìm, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hoàng Phi.
Sinh năm 2002, trú tại huyện Lấp Vò, thu hồi một xe máy mang biển số 65 P3.
Đối tượng cất giấu tại một cây xăng bỏ hoang trên địa bàn phường 1.
Tiến hành điều tra mở rộng, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thanh Lâm.
Sinh năm 2004, trú tại huyện Châu Thành và Thái Công Hậu, sinh năm 1998, trú tại huyện Lai Vung.
Cùng thực hiện hành vi trên còn có đối tượng tên Nghĩa.
Sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Được biết trước khi gây án, cả bốn đối tượng đều sử dụng ma túy.
Và để có tiền tiếp tục thỏa mãn cơn nghiện, chúng đã bàn bạc thuê xe mô tô đi cướp tài sản.
Đối tượng rất manh động, có nghĩa là trước khi đối tượng thực hiện hành vi phạm tội.
Đều có chuẩn bị hung khí để gây án như là dao, roi điện hoặc là bình xịt hơi cay.
Nhằm để đe dọa đối với bị hại.
Cũng tại địa bàn thành phố Sa Đéc vào ngày 29 tháng 9.
Công an xã Tân Phú Đông nhận được tin báo của nạn nhân vừa bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô khống chế cướp tài sản.
Xác định tính chất nguy hiểm và mức độ manh động của các đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 18 giờ cùng ngày.
Công an thành phố Sa Đéc phối hợp với công an phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Phong, sinh năm 2000.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Mai Hữu Tài, sinh năm 2001.
Toàn bộ tang vật gồm một xe mô tô hiệu Yamaha Sonic.
Một điện thoại di động iPhone, một dây chuyền bạc và hơn 1 triệu đồng mà các đối tượng đã cướp của nạn nhân.
Bước đầu các đối tượng khai nhận thường sử dụng xe mô tô đi dọc trên các tuyến đường vắng.
Lựa chọn nạn nhân là nữ để chặn xe, khống chế cướp tài sản.
Với thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian cuối tháng 9 năm 2000.
Hai đối tượng này đã thực hiện chót lọt 4 vụ cướp khác trên địa bàn thành phố Sa Đéc.
Chiếm đoạt tiền vàng, điện thoại di động và xe máy của nạn nhân. Đặc trưng của đối tượng này vẫn là sử dụng phương tiện là xe raider màu đỏ không biển số, hai đối tượng mặc áo khoác đen, một đối tượng mang ba lô, thực hiện trên đoạn đường.
Từ ngã bảy ấp Phú Hòa cho đến giáp ranh địa bàn thành phố Sa Đéc, nên đề nghị quần chúng dân có ai là bị hại của những vụ cướp trên thì nhanh chóng đến đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an phố Sa Đéc trình báo để củng cố chứng cứ xử lý đối tượng theo pháp luật. Từ các vụ cướp trên, cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Không tạo sơ hở cho các đối tượng ra tay thực hiện hành vi cướp giật.
Hạn chế tối đa việc đi lại một mình vào đêm khuya, khu vực vắng người.
Khi xảy ra vụ việc thì nhanh chóng ghi nhận đặc điểm của đối tượng, phương tiện.
Và báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thùy, 58 tuổi.
Quê tại tỉnh Quảng Ngãi về tội giết người.
Thùy là đối tượng trốn truy nã suốt 23 năm qua.
Theo kết quả điều tra vào ngày 19 tháng 3 năm 2000.
Nguyễn Thùy và anh Võ Văn Mẫn cùng với một số người bạn nhậu tại quán trên địa bàn phường An Thới, thành phố Quốc.
Nhậu được một lúc giữa Thùy và Mẫn xảy ra mâu thuẫn, đòi đánh nhau thì mọi người can ngăn nên cả nhóm giải tán.
Khoảng 5 phút sau, Thùy đã cầm hai con dao Thái Lan quay lại tìm Mẫn.
Rồi bất ngờ đâm hai nhát dao vào ngực làm Mẫn chết tại chỗ. Gây án xong.
Thùy bỏ trốn qua nhiều địa phương, sau đó bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang phát lệnh truy nã.
Đến ngày 2 tháng 10 năm 2023, sau hơn 20 năm lẩn trốn, Thùy đã sa lưới pháp luật.
Thùy là đối tượng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Tổng công ty Máy động lực và Máy nông nghiệp Việt Nam, gọi tắt là VEAM.
Đồng thời khởi tố bị can, cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Nguyễn Thanh Giang, sinh năm 1949, nguyên Tổng Giám đốc VEAM.
Và khởi tố bị can, bắt tạm giam, khám xét chỗ ở, nơi làm việc.
Đối với Hồ Mạnh Tuấn, sinh năm 1963, Phó Tổng Giám đốc VEAM.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã làm rõ trong các năm 2005 và hai nghìn.
Giang khi đó là tổng giám đốc VEIM đã chỉ đạo Tuấn, lúc đó là trưởng phòng kỹ thuật.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị VEIM Korea giai đoạn 2003-2009 lập các báo cáo tờ trình.
Mua 305 bộ khuôn dập cabin xe ô tô SV 110 không đúng các quy định của pháp luật.
Về việc đầu tư mua tài sản cố định của doanh nghiệp nhà nước.
Toàn bộ số tài sản trên sau khi được mua về thì không có giá trị sử dụng.
Gây lãng phí của nhà nước gần 27.000 tỷ đồng.
Do bị can Giang đang điều trị bệnh nên cơ quan công an áp dụng biện pháp.
Ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Hàng nghìn chai tinh dầu thuốc lá điện tử không rõ nguồn gốc trị giá khoảng 70 tỷ đồng.
Vừa được công an quận Tân Bình, tp Hcm phát hiện.
Cụ thể, ập vào kiểm tra hai kho chứa hàng và văn phòng của công ty Hapian.
Ở đường Trần Văn Danh, phường 13 quận Tân Bình, lực lượng công an phát hiện.
Hơn 6.400 thùng hàng chứa tinh dầu, thực phẩm chức năng thành phẩm.
Và bán thành phẩm, 5.200 thiết bị thuốc lá điện tử cùng nhiều máy móc trang thiết bị.
Bước đầu các đối tượng khai nhận khi có nguồn tinh dầu nhập về.
Thì cho nhân viên dán tem hạn sử dụng rồi bán ra thị trường.
Hồ Văn Hoàn sinh năm 2003, trú tại huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Đối tượng đâm xe vào cán bộ cảnh sát giao thông vừa bị công an huyện Đắk Rông.
Tỉnh Quảng Trị khởi tố bắt tạm giam 2 tháng để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 26 tháng 9, công an huyện Đắk Rông phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị.
Ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra đối với xe máy do Hồ Văn Hoàn điều khiển.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành hiệu lệnh mà điều khiển xe máy lạng lách.
Sau đó đâm vào đại úy Hồ Văn Huỳnh, cán bộ đội cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Rông.
Hậu quả, đại úy Huỳnh bị ngã xuống đường, bị thương và được đưa tới trung tâm y tế huyện Đắk Rông thăm khám điều trị.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện Hoàn không có giấy phép lái xe, không có giấy chứng nhận đăng ký xe.
Không xuất trình được giấy tờ tùy thân.
Ngay sau vụ việc, công an huyện Đắk Rông đã thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Hồ Văn Hoàn.
Để điều tra làm rõ, xử lý nghiêm hành vi chống người thi hành công vụ.
Trong quá trình thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Văn Bình.
Sinh năm 1996, trú tại phường Điện Nam Trung, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh đã phát hiện bắt quả tang Bình đang tổ chức sử dụng trái phép chân ma túy.
Ngày 22 tháng 9, khi thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trương Văn Bình.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tăng Bình đang tổ chức cho ba thanh niên khác sử dụng ma túy tại phòng ngủ.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng bỏ chạy, riêng Bình chạy ra sau nhà, rút từ trong người một khẩu súng ngắn thì bị tổ công tác kịp thời khống chế bắt giữ.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hai túi ni lông bên trong chứa ma túy đá, các dụng cụ sử dụng ma túy đá và nhiều điện thoại di động.
Mở rộng khám xét, thu giữ thêm một túi ni lông chứa ma túy đá, một viên đạn, công cụ hỗ trợ, một số dụng cụ để sử dụng ma túy.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Trương Văn Bình về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đội Cảnh sát Hình sự Công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt khẩn cấp 4 thiếu niên là Nguyễn Hoàng Long, 14 tuổi, Ngô Văn Hoàng Vĩnh, 15 tuổi, Trần Văn Huy, 16 tuổi và Nguyễn Văn Sĩ, 16 tuổi cùng trú tại thành phố Đà Nẵng để điều tra làm rõ về hành vi cướp tài sản. Rạng sáng ngày 3 tháng

Sau ít giờ vào cuộc, công an quận Liên Chiểu đã triệu tập được 4 đối tượng về trụ sở làm việc. Tại cơ quan công an, nhóm thiếu niên khai nhận đã thực hiện vụ cướp tài sản. Hiện các đối tượng đang bị tạm giữ để phục vụ điều tra.
Cũng với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya đường vắng, các đối tượng đã thực hiện hành vi cướp tài sản của người đi đường một cách liều lĩnh.
Trong tháng 9 vừa qua, Công an thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp đã điều tra khám phá nhanh hai vụ cướp tài sản xảy ra trên địa bàn, thu hồi tài sản trao trả cho người dân.
Khoảng 0 giờ 30 phút ngày 10 tháng 9 tại cầu Sa Đéc 2 thuộc ấp Tân Thành, xã Tân Quý Tây, thành phố Sa Đéc xảy ra vụ cướp xe máy. Nạn nhân là Nguyễn Hồng Thái, sinh năm 2007, trú tại địa phương.
Chạy về hướng cầu Xét 2 gặp bốn đối tượng chạy đằng sau em và nó chạy ngang em, nó kêu em tấp xe vô lề.
Và em chạy được một khúc nó chặn đầu xe em lại, nó kêu em xuất trình giấy tờ.
nó thử xe em nó kêu em tắp xe vô lề
Em rồi nó kiểm tra số xe rồi đạp xe rồi nó lên xe em nó tẩu thoát luôn. Em điện cho anh em xuống đi báo công an.
Sau hơn 2 giờ tích cực truy tìm, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Nguyễn Hoàng Phi, sinh năm 2002, trú tại huyện Lấp Vò, thu hồi một xe máy mang biển số 65P3 8293. Đối tượng cất giấu tại một cây xăng bỏ hoang trên địa bàn phường 1.
Tiến hành điều tra mở rộng.
Lực lượng công an tiếp tục bắt giữ Nguyễn Thanh Lâm, sinh năm 2004, trú tại huyện Châu Thành và Thái Công Hậu, sinh năm 1998, trú tại huyện Lai Vung. Cùng thực hiện hành vi trên, còn có đối tượng tên Nghĩa, sau khi gây án đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Được biết trước khi gây án, cả bốn đối tượng đều sử dụng ma túy và để có tiền tiếp tục thỏa mãn cơn nghiện, chúng đã bàn bạc thuê xe mô tô đi cướp tài sản.
Đối tượng rất manh động, có nghĩa là trước khi đối tượng thực hiện hành vi phạm tội đều có chuẩn bị hung khí.
Để gây án như là dao, gôi điện hoặc là bình xịt hơi cay nhằm để đe dọa đối với bị hại.
Cũng tại địa bàn thành phố Sa Đéc vào ngày 29 tháng 9, Công an xã Tân Phú Đông nhận được tin báo của nạn nhân vừa bị hai thanh niên điều khiển xe mô tô khống chế cướp tài sản.
Xác định tính chất nguy hiểm và mức độ manh động của các đối tượng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến khoảng 18 giờ cùng ngày, công an thành phố Sa Đéc.
Phối hợp với công an phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Phong, sinh năm 2005.
Đồng thời bắt giữ đối tượng Mai Hữu Tài, sinh năm 2001, thu giữ toàn bộ tang vật gồm một xe mô tô hiệu Yamaha Sonic.
Một điện thoại di động iPhone, một dây chuyền bạc và hơn 1 triệu đồng mà các đối tượng đã cướp của nạn nhân.
Bước đầu các đối tượng khai nhận thường sử dụng xe mô tô đi dọc trên các tuyến đường vắng, lựa chọn nạn nhân là nữ để chặn xe, khống chế cướp tài sản.
Với thủ đoạn trên, trong khoảng thời gian cuối tháng 9 năm 2023, hai đối tượng này đã thực hiện chót lọt 4 vụ cướp khác trên địa bàn thành phố Sa Đéc.
Chiếm đoạt tiền vàng, điện thoại di động và xe máy của nạn nhân. Đặc trưng của đối tượng này vẫn là sử dụng phương tiện là xe Raider màu đỏ không biển số, hai đối tượng mặc áo khoác đen, một đối tượng mang ba lô, thực hiện trên đoạn đường.
Từ ngã bảy ấp Phú Hòa cho đến giáp ranh địa bàn thành phố Sa Đéc, nên đề nghị quần chúng dân có ai là bị hại của những vụ cướp trên thì nhanh chóng đến đội cảnh sát hình sự kinh tế ma túy công an phố Sa Đéc trình báo để củng cố chứng cứ xử lý đối tượng theo pháp luật. Từ các vụ cướp trên, cơ quan công an khuyến cáo mỗi người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Không tạo sơ hở cho các đối tượng ra tay thực hiện hành vi cướp giật, hạn chế tối đa việc đi lại một mình vào đêm khuya, khu vực vắng người.
Khi xảy ra vụ việc thì nhanh chóng ghi nhận đặc điểm của đối tượng, phương tiện và báo cho cơ quan công an nơi gần nhất để.